Xin kính chào quý vị và các bạn.
Không khí lạnh vẫn tiếp tục tăng cường xuống nước ta.
Cộng thêm vào đó là trường gió phân kỳ trên cao.
Nên tại Bắc Bộ.
Chủ yếu duy trì tiết trời tạnh giáo.
Nhiệt độ giảm sâu về đêm và sáng.
Chỉ giao động ở mức là từ 8 đến 11 độ.
Vùng núi là từ 4 đến 7 độ.
Vùng núi cao có nơi dưới mức 2 độ.
Và có khả năng xảy ra băng giá sương muối.
Ban ngày có nắng nhưng nhiệt độ không tăng cao.
Chỉ ở mức là 16 đến 19 độ.
Đối với các tỉnh miền Trung.
Khu vực từ Thanh Hóa.
Đến Nghệ An phổ biến không mưa.
Trời rét đậm rét hại.
Với nhiệt độ chỉ vào khoảng là từ 9 đến 19 độ.
Trong khi đó các tỉnh từ Hà Tĩnh.
Trở xuống khu vực Khánh Hòa.
Trong đêm nay và ngày mai tiếp tục có mưa vừa.
Mưa to với lượng mưa ở mức là từ 15 đến 30 mm.
Có nơi cao hơn.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét.
Và gió giật mạnh.
Mưa lớn cục bộ có khả năng gây ra lũ quét.
Trên các sông suối nhỏ, xa lở đất trên sườn dốc.
Và tình trạng ngập úng ở vùng trũng thấp.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Trong đêm nay và ngày mai tiếp tục chỉ có mưa rào.
Và rông vài nơi.
Ngày nắng, nhiệt độ cao nhất trong ngày tại Tây Nguyên.
Từ 26 đến 29 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là từ 31 đến 34 độ.
Đến với thời tiết trên biển.
Tại khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh mạnh.
Nên có mưa vài nơi.
Gió đông bắc mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Biển động rất mạnh.
Nhiệt độ từ 23 đến 28 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa.
Tuy áp thấp nhiệt đới đã suy yếu.
Nhưng vẫn gây mưa rông gió mạnh.
Với gió cấp 6 giật cấp 8.
Biển động, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Nên nhiệt độ tại đây là từ 27 đến 30 độ.
Khu vực thủ đô Hà Nội.
Mây thay đổi không mưa.
Sáng sớm có sương mù nhẹ giải rác.
Ngày nắng, gió đông bắc cấp 3.
Trời rét đậm, nhiệt độ từ 9 đến 18 độ.